các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Cuộc giải cứu đã biến thành ẩu đả giữa nhóm của ông Võ Văn Thắng, cha ruột của Diễm My, và nhóm sinh sống ở tỉnh thất Bồng Lai do ông Lê Tùng Vân đứng đầu.
Theo chia sẻ của ông Thắng, dù đã nhiều lần liên hệ với ông Lê Tùng Vân để yêu cầu được gặp con gái, nhưng mong mỏi vẫn bất thành.
Vì quá mong nhớ và không muốn con bị dụ dỗ theo con đường hư hỏng, ông đã đưa gia đình xuống thuyết phục ông Vân để thả con gái về.
Ông Thắng cho biết, Diễm My từ nhỏ sinh sống cùng gia đình ở.
Thành phố Hồ Chí Minh, Diễm My ngoan hiền, thông minh nên vợ chồng ông Thắng đã đặt rất nhiều kỳ vọng vào cô.
Vì là con gái trong gia đình nên Diễm My từ nhỏ đã thay mặt cha mẹ lo toan việc gia đình, tỏ ra là một người hiểu chuyện.
Tuy vậy, từ năm 2019, khi Diễm My quen với một người ở tỉnh thất Bồng Lai, thì tình hình đã bắt đầu thay đổi.
Thời điểm này, không biết Diễm My nghe lời ai dụ dỗ mà nhất quyết đòi đi nước ngoài du học.
Khi không thể khuyên nhủ con gái, ông Thắng tiến.
Bảo lưu trường học trong nước và lo các thủ tục cho con đi du học.
Gần sát ngày bay, Diễm My bất ngờ bỏ trốn, chặn mọi liên hệ với gia đình và đến ở tại tỉnh thất Bồng Lai.
Sự việc khiến gia đình ông Thắng bấn loạn, vợ chồng nhiều lần ngất xỉu vì thương con và đau lòng.
Tháng 10 năm 2019, khi biết chắc con gái đang ở tỉnh thất Bồng Lai, ông Thắng mới gọi điện cho ông Lê Tùng Vân.
Nhưng ông này nói chỉ cho gặp Diễm My, không cho đưa về.
ngày hai mươi một tháng mười năm hai nghìn mười chín
Ông Thắng đến gặp Diễm My để khuyên nhủ con gái quay về nhưng không được.
Do quá nhớ con, vào khoảng 15 h 20 phút ngày 24 tháng 10 năm 2000.
Ông Thắng cùng nhiều người đến tỉnh Thất Bồng Lai để giải cứu con gái nhưng bất thành.
Đến nay, ông Thắng và gia đình vẫn không rõ Diễm My đang sinh sống ở đâu.
Trước đó thỉnh thoảng, cô lại xuất hiện trên mạng xã hội và cho biết đang đi tu ở Vũng Tàu.
Và mong muốn được tự do để đi con đường đã chọn là trở thành người tu sĩ.
Về việc Diễm My đang ở đâu, ông Thắng cho biết không nắm được thông tin này.
Từ ngày nó đi, nó không có liên lạc gì cả.
Gia đình cũng không liên lạc được với Diễm My.
Ông Thắng cho biết, lần đầu tiên Diễm My đi thì đưa cháu về một lần rồi.
Đưa từ cơ quan công an về.
Lần thứ hai nó bỏ đi thì đến giờ gia đình không liên lạc được.
Về tâm lý của con gái, ông Thắng cho biết, trước đây Diễm My hoàn toàn bình thường.
Từ ngày tiếp xúc với những người trong Thiền Am bên bờ vũ trụ thì thay đổi tính tình.
Ông Thắng cho biết, từ đó nó rất sợ gia đình đưa về nhà, bị đầu độc tư tưởng.
Nó đánh mất đi bản năng con người, là con của ai nó không nhớ.
Lần thứ hai tức là lần cuối nó đi, ngày 11 tháng 6 năm 2020, đến ngày hôm nay cũng chưa có tung tích.
Hiện tại ông Thắng và gia đình vô cùng lo lắng cho Diễm My.
Con nó đi một ngày đã lo rồi, huống chi nó đi 2 năm mình không biết tung tích.
Giờ chỉ mong cơ quan chức năng hỗ trợ tìm kiếm.
trước đó ông thắng đã đưa ra một bản năng cho diễm my
và ông thắng đã đưa ra một bản năng cho diễm my
trước đó vào chiều ngày hai mươi bốn tháng mười năm hai nghìn mười chín gia đình ông thắng và hàng xóm khoảng hai mươi người đã từng đến đập phá
Hành hung người ở tỉnh thất Bồng Lai với mục đích đưa con gái về.
Vụ việc khiến cho Lê Thanh Nhị Nguyên, 21 tuổi bị thương ở mặt phải nhập viện cấp cứu.
Ngoài ra, người đại diện Tịnh thất Bồng Lai còn trình báo công an mất 225 triệu đồng và cục đá thạch anh nặng 7 kg.
Nói về vụ này, Công an huyện Đức Hòa cho biết đơn vị đã làm việc với Võ Thị Diễm My.
Cô gái này khi đó khẳng định không hề bị bắt cóc và giam giữ tại tỉnh thất Bồng Lai mà thật lòng muốn đi tu.
Vào thời điểm trên, Diễm My nói rằng con sợ bị ba mẹ nhốt trong phòng và cắt đứt mọi liên lạc bên ngoài để ép từ bỏ chuyện đi tu.
Sống trong hoàn cảnh đó, con thấy khổ sở hơn việc bị la mắng đánh đập.
Con có quay clip ra tiệm cắt tóc cạo đầu gửi về nhà là đi tu thật, chứ không phải là theo trai.
Liên quan đến vụ việc trên, đại diện Tịnh thất Bồng Lai cam kết sẽ.
Lo cho cô gái này ăn học đến khi mi lấy chồng.
Sau đó, gia đình ông Thắng đồng ý cho My ở lại nhà bà Cúc, nơi công an huyện Đức Hòa làm thủ tục lưu trú cho Diễm My ở lại tỉnh thất.
Từ thời điểm này, Diễm My cắt đứt mọi liên lạc với gia đình.
Cuối năm 2021, Công an tỉnh Long An nhận được nhiều tố cáo về việc những người sống trong tỉnh thất Bồng Lai.
Có dấu hiệu trục lợi tu tại gia, nuôi trẻ mồ côi cơ nhở để kêu gọi từ thiện, trục lợi từ thiện.
Và lợi dụng quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của tổ chức cá nhân, loạn luân.
Qua điều tra, công an tỉnh này khởi tố ông Lê Tùng Vân, 89 tuổi, Lê Thanh Hoàng Nguyên, 32 tuổi, Lê Thanh Nhất Nguyên, 31 tuổi.
Lê Thanh Trùng Dương, 27 tuổi và Cao Thị Cúc, 62 tuổi, cùng ngụ huyện Đức Hòa về tội lợi dụng quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, tổ chức cá nhân.
Tuy nhiên, tung tích của Võ Thị Diễm My vẫn còn là một bí ẩn.
Gia đình và cơ quan chức năng không tìm thấy cô gái sinh năm 19.
Tại tỉnh thất Bồng Lai.
Đến ngày 6 tháng 1, gia đình ông Thắng bất ngờ nhận được thông tin con gái mình đang ở trong căn hầm tại tỉnh thất Bồng Lai.
Tuy nhiên, khi đến nơi, bố mẹ và người nhà Diễm My không thấy con gái.
Công an tỉnh Long An khi đó khẳng định thông tin trên là sai sự thật.
Cơ quan chức năng chưa biết Diễm My đang ở đâu.
Vào chiều ngày 16 tháng 5 vừa qua, đại diện Cơ quan An ninh Điều tra Công an tỉnh Long An cho biết.
Đơn vị đã ra quyết định truy tìm cô gái tên Võ Thị Diễm My, 23 tuổi.
Ngụ tại số 15/2, đường số 20, khu phố 1, phường Bình Hưng Hòa A, quận Bình Tân, tp Hồ Chí Minh.
Để phục vụ điều tra vụ án. Lợi dụng quyền tự do dân chủ xâm phạm lợi ích của nhà nước.
Quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân liên quan đến 5 người trong Tịnh thất Bồng Lai.
Số 191A, ấp Lập Thành, xã Hòa Khánh Tây, huyện Đức Hòa, Long An.
Nói về lý do truy tìm Diễm My.
Theo cơ quan an ninh điều tra công.
Tỉnh Long An, gia đình Diễm My có đơn cầu cứu đề nghị sự giúp đỡ từ phía công an.
Để bảo vệ an toàn cho cô. Đáng chú ý, trong quá trình điều tra vụ án, ngành tố tụng tỉnh Long An.
Cũng xác định Diễm My có liên quan đến hoạt động phạm tội của một số bị can sống trong tỉnh thất Bồng Lai.
Thời gian qua, dư luận xôn xao với thông tin Diễm My đã tạm lánh để sinh con và cha của đứa bé.
Là một trong những người sinh sống tại tỉnh thất Bồng Lai.
Tuy nhiên, điều này mới chỉ là tin đồn và chưa được xác nhận.
Đến hiện tại, không ai biết được hành tung của Diễm My.
Do đó, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Long An đã ra quyết định truy tìm Diễm My để làm sáng tỏ thông tin này.
Qua đó, Công an tỉnh Long An đề nghị ai phát hiện Võ Thị Diễm My.
Cần phải báo ngay cho cơ quan an ninh điều tra hoặc công an nơi gần nhất để phối hợp.
Vào ngày 12 tháng 5, Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Long An đã khởi tố bị can thứ năm về hành vi.
Lợi dụng các quyền tự do dân chủ xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Bị can thứ năm là Cao Thị Cúc, 62 tuổi, chủ sở hữu và ngụ số nhà 191A, ấp Lập Thành, xã Hòa Khánh Tây, huyện Đức Hòa, tỉnh Long An.
Nơi được bị can Lê Tùng Vân, 90 tuổi đặt tên là Tịnh Thất Bồng Lai, sau đó đổi thành Thiền Am bên bờ vũ trụ.
bị can thứ sáu là cao thị cúc bảy mươi hai tuổi chủ sở hữu và ngụ số nhà một trăm chín mươi một a ấp lập thành xã hòa khánh tây huyện đức hòa tỉnh lòng an
nơi được bị can lê tùng vân chín mươi tuổi chủ sở hữu và ngụ số nhà một trăm chín mươi một a ấp lập thành xã hòa khánh tây huyện đức hòa tỉnh đức hòa tỉnh đức hòa
Và Lê Thanh Trùng Dương, 27 tuổi.
Bốn bị can này được gia hạn thời gian điều tra đến tháng 6 năm 2021.
Trong đó Lê Tùng Vân bị áp dụng biện pháp ngăn chặn là cấm đi khỏi nơi cư trú, ba bị can còn lại bị tạm giam.
Về mối quan hệ và liên quan giữa bà Cao Thị Cúc và ông Lê Tùng Vân.
Cả hai người đều là người cầm đầu cơ sở tai tiếng Tịnh Thất Bồng Lai.
Bà Cúc giữ vai trò là chủ cơ sở thờ tự, nắm quyền quyết định chi tiêu tài chính.
Nên giữ vai trò quan trọng trong vụ án.
Thông tin ngay khi được chia sẻ trên mạng xã hội đã nhận về nhiều ý kiến bên lề.
Đa số mong muốn cơ quan chức năng có thể mạnh tay xử lý nghiêm cơ sở thị phi Tịnh Thất Bồng Lai.
Lợi dụng danh tiếng để trục lợi cá nhân.
Bên cạnh đó, cần làm rõ vai trò và trách nhiệm của những người liên quan trong tỉnh thất bồng lai.
Và chịu trách nhiệm trước pháp luật.
Được biết, Tịnh thất Bồng Lai đã đổi thành Thiền A bên bờ vũ trụ, là nhà riêng của bà Cúc.
Tại xã Hòa Khánh Tây, huyện Đức Hòa.
Gần 10 năm trước, bà này đưa nhiều tượng Phật, đồ thờ cúng về nhà.
Biến nơi này thành cơ sở thờ tự bất hợp pháp.
Năm 2015, ông Vân, ngụ quận 6 thành phố Hồ Chí Minh chuyển đến đây sống cùng bà Cúc.
Sự việc bắt đầu từ 3 năm trước khi một cô gái 23 tuổi bỏ nhà đến tỉnh thất Bồng Lai để tu cùng thầy.
Tuy nhiên, gia đình cô gái đã tìm đến con, nhưng bị những người ở đây ngăn cản.
Hai bên xảy ra tranh cãi và phía gia đình cô gái đã trình báo.
Lên công an.
Sự việc tiếp diễn khi mới đây cơ quan chức năng đã điều tra ra những người ở tỉnh thất Bồng Lai.
Có dấu hiệu lừa đảo, chiếm đoạt tài sản khi kêu gọi và nhận tiền quyên góp từ thiện.
Cảnh sát đã bắt quả tang hành vi này và khám xét nhà bà Cúc, làm việc với những người liên quan.
Thưa quý vị và các bạn, hiện sự việc liên quan đến Tịnh Thất Bồng Lai và ông Lê Tùng Vân.
Cùng những người liên quan vẫn nhận được sự quan tâm đông đảo từ dư luận và người dân cả nước.
Tung tích về cô gái tên Võ Thị Diễm My.
Cũng là một ẩn số đối với cơ quan chức năng.
Mọi thông tin mới nhất liên quan tới vụ việc này sẽ được chúng tôi gửi đến quý vị trong những video tiếp theo.
Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong những chương trình lần sau.